Để bảo đảm cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 đạt hiệu quả.
Sở Y tế tp hcm vừa đề nghị tăng cường kiểm tra giám sát các khách sạn.
Được chọn là cơ sở cách ly y tế, đặc biệt là các khách sạn đang cách ly thành viên phi hành đoàn.
Sở Y tế thành phố, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm vừa tổ chức kiểm tra hoạt động cách ly y tế tại khách sạn Eastin Grand.
Quận Phú Nhuận và khách sạn Park Royal, quận Tân Bình.
Nơi đang thực hiện cách ly y tế các thành viên phi hành đoàn.
Qua kiểm tra và làm việc với các đơn vị liên quan, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Y tế quận.
Và trạm y tế phường cần tăng cường kiểm tra, giám sát các khách sạn được chọn là cơ sở cách ly y tế.
Về việc tuân thủ các quy định tại khu cách ly theo hướng dẫn của ngành y tế.
Các khách sạn ngoài việc phục vụ đối tượng cách ly phải tăng cường truyền thông.
Vận động người đang cách ly tự giác tuân thủ các quy định của khu cách ly.
Người cách ly tuyệt đối không được tiếp xúc với nhau.